Chiều 24 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, tặng quà, nói chuyện với lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Thủ tướng đã dành thời gian thăm hỏi đời sống, lao động, thu nhập của cán bộ kỹ sư và công nhân lao động Công ty cổ phần than Hà Lầm.
Thủ tướng đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của tập đoàn, công ty trong việc không ngừng nâng cao đời sống thu nhập của công nhân.
Đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước luôn đặc biệt quan tâm đến giai cấp công nhân nói chung và công nhân mỏ nói riêng.
Không ngừng cải thiện chính sách đời sống công nhân.
Thủ tướng nhấn mạnh đến tầm quan trọng của công tác hiện đại hóa dây chuyền, công nghệ thiết bị khai thác.
Từ đó nâng cao năng suất lao động và thu nhập cho công nhân.
Đặc biệt, Thủ tướng nhấn mạnh đến nhiệm vụ đảm bảo an toàn lao động trong toàn ngành.
Và nhiệm vụ bảo vệ, gìn giữ môi trường ở các khu vực khai thác.
Thủ tướng cũng đề nghị lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh tạo điều kiện hỗ trợ bảo đảm an sinh cho công nhân của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.